Mặc dù tình hình mưa lũ vẫn đang diễn biến phức tạp, nhưng người dân sống dọc theo suối Chuva tại tỉnh Lai Châu vẫn bất chấp nguy hiểm xuống suối vớt củi.
Trước tình trạng này, chính quyền địa phương cần có các biện pháp tuyên truyền, cảnh báo kịp thời để tránh những tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.
Trong những ngày qua, lũ từ thượng nguồn đổ về đã mang theo nhiều gỗ, củi khô theo dòng nước.
Những người dân sống dọc theo suối Chuva đã liều mình bất chấp nguy hiểm tới tính mạng chỉ vì cái lợi nhỏ trước mắt.
Ngay tại con đập này đã có hàng chục người dân xuống suối để lấy gỗ và củi kiếm lợi.

Dọc theo suối Chuva, phần lớn bà con đều là người dân tộc thiểu số, có trình độ nhận thức hạn chế.
Bởi vậy, chính quyền địa phương huyện Tam Đường nói riêng.
Tỉnh Lai Châu nói chung cần có biện pháp tuyên truyền, cảnh báo tới người dân để tránh xảy ra những trường hợp tai nạn đáng tiếc về sông nước.